Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội cho biết, nghi phạm gây ra vụ cướp bất thành tại chi nhánh ngân hàng Techcombank Sóc Sơn.
Đã đến đầu thú tại công an tỉnh Quảng Ninh. Quá trình điều tra xác định, nghi phạm là người ở Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Theo hình ảnh được camera an ninh ghi lại, khoảng 16 h ngày 20 tháng 4, một đối tượng đội mũ, đeo kính đen và khẩu trang.
Đã giả dạng là khách hàng đến chi nhánh ngân hàng Techcombank Sóc Sơn để giao dịch.
Tại đây đối tượng đã rút vũ khí định uy hiếp để cướp tài sản, tuy nhiên vụ cướp bất thành và không gây ra thiệt hại.
Về người và tài sản. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.